Nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án cao tốc Bắc Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu các ban quản lý dự án và đơn vị liên quan trong năm 2019 phải khởi công toàn bộ các gói thầu sử dụng nguồn vốn đầu tư công.
Theo đó, gói thầu đầu tiên là cao tốc Cam Lộ La Sơn, phấn đấu khởi công trong tháng 7 năm 2019. Toàn bộ 10 gói thầu sử dụng vốn đầu tư công còn lại khởi công trong năm 2020.
Quá trình triển khai ngoài đáp ứng yêu cầu tiến độ, phải bảo đảm chất lượng từng khâu, từ thiết kế tới thi công.
Đối với 8 dự án đầu tư theo hình thức PPP, đối tác công tư, đến nay các ban quản lý dự án đã hoàn thành bộ hồ sơ mời sơ tuyển.
Các tiêu chí lựa chọn nhà đầu tư được nghiên cứu kỹ lưỡng, tuân thủ pháp luật Việt Nam và phù hợp với thông lệ quốc tế, bảo đảm sự công bằng, bình đẳng, cạnh tranh và minh bạch, không phân biệt nhà đầu tư trong nước và quốc tế.